Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đã trả lời và giải thích thêm với Quốc hội về nhóm vấn đề thứ hai.
Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân trả lời chất vấn đối với nhóm vấn đề thứ ba.
Liên quan đến sắp xếp tổ chức bộ máy, chế độ, chính sách đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh tiếp tục trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Rất nhiều đại biểu Quốc hội đã chất vấn về trách nhiệm của Bộ trưởng.
Khi để nhiều dự án nguồn điện chậm tiến độ, trong khi nhu cầu sử dụng điện của nước ta rất lớn.
Trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cũng đăng đàn trả lời chất vấn.
Liên quan đến việc sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, sắp xếp cán bộ công chức.
Sau khi sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện xã.
Buổi chiều tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Về vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, công tác đánh giá xử lý vi phạm.
Của cán bộ công chức viên chức và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Được nhiều đại biểu Quốc hội chất vấn.
Theo dõi phiên chất vấn hôm nay, cử tri các địa phương mong muốn hai bộ trưởng.
Làm rõ hơn nhiều nội dung quan tâm. Khi theo dõi các cái phiên chất vấn, tôi cảm.
Các bộ trưởng là trả lời đúng trọng tâm vào các câu hỏi, đi sâu vào những vấn đề bức xúc hiện nay.
Đặc biệt là các bộ trưởng dám nhìn nhận vào những cái khuyết điểm, nhận trách nhiệm về việc chưa làm được.
Đây là cái tinh thần rất đáng khen ngợi.
Tôi hy vọng trong nhiệm kỳ của mình thì các bộ trưởng sẽ cương quyết thực hiện những cái cam kết.
Đối với nhân dân sau kỳ họp Quốc hội lần này.
Nhìn chung thì Bộ trưởng Bộ Nội vụ trả lời.
Nói chung là sát trọng tâm, đi vào những mong muốn của cử tri.
Cũng như là cán bộ và nhân dân cả nước mong muốn.
Tìm người tài, tận dụng, không để mất người tài.
Tìm người tài để bổ sung vào cho bộ máy nhà nước.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Bộ Nội vụ là cơ quan tham mưu.
Làm tham mưu cho Chính phủ, Đảng và Nhà nước.
Có cái quốc sách mạnh hơn, quyết liệt hơn.
Từng bước làm sao để sử dụng người tài đúng chức năng, đúng nhiệm vụ.
Đồng thời những người nó là có tâm, có tầm, có trách nhiệm.
Để củng cố xây dựng bộ máy nhà nước.
Những người đó là những người mà luôn vì đất nước để làm việc.
Không tham nhũng, không vì quyền lợi cá nhân.